Vào chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Dương đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân dẫn đến cái chết của chị Nguyễn Ngọc Tú, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Thọ, xã Phú Chánh, thị xã Tân Uyên.
Bình Dương. Thông tin ban đầu cho biết vào khoảng 9 giờ tại tiệm tạp hóa Ngọc Tú có địa chỉ đường số 22 khu phố 1, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, gia đình phát hiện chị Tú bị thương nặng ở vùng đầu, nằm bất tỉnh trong nhà vệ sinh.
Do vết thương quá nặng nên chị Tú đã tử vong trên đường tới bệnh viện.
Tại thời điểm chị Tú bị thương, gia đình phát hiện sợi dây chuyền vàng hơn một chỉ của chị Tú hàng ngày vẫn đeo trên cổ đã bị biến mất.
Mặt dây chuyền được phát hiện rơi ở trên nền nhà.